Hiền trọn kiếp này đền tạ thâm ân. Mỗi ngày trôi qua biết bao vất vả tháng năm, tình người lớn thêm, có ngày các con thành nhân. Mẹ thương các con sâu như biển rộng suối nguồn, trách nhiệm thiêng liêng, mẹ thương suốt kiếp hồng trần.